Kết quả của anh ở đó thì mình cũng làm xét nghiệm luôn. Vâng. Xét nghiệm luôn thì mình lúc đó là mình mới sinh em bé, đang làm kinh tế mà.
thì cái hồi bố mẹ cháu mất
Tất cả là mình buông bỏ hết. Tức là cái quyết định, cái tờ kết quả đối với mình là dương tính. Dương tính. Thì thực sự là mình rất là suy.
Tinh thần. Và ngay lúc đó chắc chắn là chị còn phải làm một việc nữa là chị xét nghiệm cho cháu. Đúng rồi. Mình xét nghiệm hết cả.
Xét nghiệm thì cũng may mắn là hai con mình không làm sao.
Mắn đối với cháu thứ hai là lúc đó cháu thứ hai mới có 10 15 tháng. Thế nhưng cái lúc.
Xã hội và cộng đồng họ vẫn chưa hiểu từ HIV làm gì là gì.
Họ vẫn nghĩ AIDS và SIDA họ kỳ thị. Họ kỳ thị như thế nào? Ừ, thực ra là mình rất là suy sụp. Mình suy sụp lắm. Ừ, thực sự là không biết.
bố mẹ các bạn không cho các bạn chơi với cháu
Ra là lúc đấy mình thật sự là mình cảm.
Cảm nhận được rằng mình rơi xuống vực thẳm. Thế mọi người ngoài việc xì xào bàn tán vậy, mọi người
Có về vẻ hành vi ứng xử ấy, có cái điều gì thể hiện sự kỳ thị không? Có, họ thể hiện ra mặt.
cũng đã trải qua một lần
đối mặt với học đường
Ngồi cùng ăn mình đâu. Thì.
Chị họ né luôn. Họ né đấy. Hoặc là mình làm một cái gì đó hay mình có một cái sản.

Chị thì đã đành. Cháu Tú khi cháu lớn lên.

và cháu đối mặt theo cách như thế nào
Tú phải đối mặt thì lúc đấy Tú chưa hiểu, chưa hiểu. Năm đó bao nhiêu tuổi cháu? Năm đó mới bước vào lớp 10. Và cháu đối mặt theo cách như nào? Ừ, Tú phải chuyển.
Nhà trường không.
Muốn cháu học ở đấy nữa.
Nhà trường không chấp nhận.
Tức là nhà trường đã có 45.
Mà chưa có một trường hợp nào xảy ra như Tú.
Là mắc bệnh như Tú.
à bốn mươi năm thành tích của trường
Không có học sinh có HIV. Đúng.
Và họ nói khéo. Nói.
Xin phép là cho chúng tôi.
Tiếp tục thành tích này.
Chúng tôi xin phép là cho cháu.
Thì lúc đấy thì mình cũng.
Mình đã làm việc cộng đồng rồi.
Thì mình cũng định là mạnh mẽ.
Cái vấn đề đấy ở trường đấy.
Nhưng sau mình cũng nghĩ là.
Cái trái chiều ở đây là mình.
Tú và nhà trường.
Vậy thì thôi mình cũng động viên con.
Làm quen với những cái mà.
Cộng đồng đưa đến.
Người dân đưa đến nữa.
Bạn bè đưa đến nữa.
Kể cả là những thiệt thòi, đúng không? Đấy.
Thì là cái quyết định đưa ra là.
Thôi mẹ chuyển trường cho con.
Thì bắt buộc con.
Cái thiệt thòi đấy thật sự lúc ấy chị cũng rất.
Thật sự là buồn lắm.
Mình không biết san sẻ với ai.
Mà con thì bé quá.
Cái nhận biết của con chưa đầy đủ.
Tất cả những người có HIV.
Đều chắc chắn.
Phải trải qua những ngày tháng đầy nước mắt.
Đó là sự kỳ thị.
Vẫn còn đang rất là nhiều ngoài kia.
Trong môi trường chúng ta đang sống.
Những người thân của chúng ta chứ chả riêng gì những người lạ đâu.
Thế thì mẹ có dạy cháu.
Làm thế nào đó.
Để mà ứng xử với sự kỳ thị không?
Chắc là không quan tâm đến nó.
Không quan tâm nhưng mà họ.
Họ vẫn gây hệ lụy cho mình.
Họ từ chối con mình vào lớp học.
Nếu mà bạn gái cháu ấy.
Yêu thương cháu.
Cháu định nói ngay từ đầu rằng cháu người có HIV.
Hay là để quan hệ nó đủ sâu nặng rồi?
Mình mới nói.
Cháu nghĩ đến một mức nào.
Đủ sâu nặng thì cháu sẽ tiết lộ.
Ban đầu thì sợ nó sẽ khó khăn để mà.
Kết nối với nhau đúng không?
Thế thì nó cũng sẽ xảy ra một trường hợp hiểm nguy.
Cô ấy sẽ hoặc là kỳ thị.
Hoặc là sợ hãi.
Và dẫn đến việc là sẽ chia tay cháu.
Thì đấy là cái lựa chọn của bạn đấy.
Cháu không bám đuổi, cháu không giữ, cháu không níu kéo.
Cái thứ tình cảm mà cháu đã mất bao nhiêu công để gây dựng lên.
Mình cũng là một người nhiễm ấy.
Bản thân mình đã tiết lộ rồi mà họ chấp nhận được ấy.
Thì đấy là sự cố gắng.
Không chấp nhận được ấy.
Thì họ vẫn chưa hiểu rõ.
Về bản thân mình.
2 năm em bắt đầu tham gia các hoạt động cộng đồng.
Đầu tiên thì em khá là.
Sợ sệt và không hề tự tin một chút nào.
Và sau dần dần em.
Tham gia nhiều hơn.
Kiến thức của em được nhiều hơn em.
Cũng đứng lên chia sẻ.
Mỗi lần có cái sự kiện gì hay có công việc gì của nhóm.
Thì chị đều cho Tú tham gia.
Khi em gặp những người cộng đồng thì em cảm thấy mình sẽ chia sẻ thoải mái hơn.
Em nghĩ là việc họ hiểu em hơn.
Chị vẫn muốn.
Cho thế hệ.
Trẻ vị thành niên.
Sống tích cực hơn.
Xóa bỏ cái rào cản đối với bản thân mình.
Em cũng chưa dám bộc lộ hết tất cả.
Mọi chuyện của mình cho người khác.
Em vẫn còn sợ.
Em sợ người khác sẽ.
Kỳ thị em, em sợ bạn bè sẽ đánh giá em.
Sợ người khác áp đặt mình.
Sợ người khác nói mình.
Nói em bị nhiễm HIV.
Tôi nghĩ rằng chưa bao giờ những người có HIV.
Cảm thấy cuộc sống này thênh thang cả.
Nhất trong một xã hội mà.
Người ta quan tâm một cách thái quá.
Như trong cái đất nước phương Đông của chúng ta, đúng không ạ?
Cái văn hóa của chúng ta nó cũng tạo dựng ra một cái điều rất là.
Tôi nghĩ là như thế.
Chị vừa nói một cái câu là.
Khi mà người ta biết chuyện ấy.
Người ta bảo là rồi.
Nó cũng chết theo chồng nó thôi. Đúng rồi.
Tú nói rằng là.
Khi mà bố mẹ cháu qua đời.
Người ta cũng nói rằng là.
Rồi nó cũng chết theo bố mẹ nó thôi.
Dường như mọi người đang tự định hình một cái án tử cho cả hai người. Đúng.
Mà hai người sống như thế nào?
Khi mà mọi người xung quanh cứ nghĩ rằng mình sẽ chết hoặc sắp chết.
Người ta còn định hình cho mình cụ thể hơn ấy là.
3 tháng nữa thôi là mày chết theo chồng mày cơ.
Nói hẳn một cái mức như thời gian như thế. Đúng rồi.
Còn cháu có bao giờ cháu bị người ta ác mồm thế không?
Người ta có phán đoán chuyện đó không?
Chắc người ta bảo theo tuổi.
Là người ta bảo bao nhiêu tuổi?
10 tuổi hay gì.
Tức là người ta bảo là cháu là 10 tuổi là sẽ không còn sống nữa rồi.
Và chị thì bảo chỉ 3 tháng thôi.
Và các bạn thấy đấy, họ đang sống và đang ở đây với tôi.
Tôi muốn hỏi chị và cháu xem là mọi người đã sống và bước qua những cái chuyện đó thế nào?
Đối với mình ấy thì mình.
Sau khi những cái lời nói của người dân xung quanh như vậy.
Mình.
Nhìn lại mình để mình có nghị lực sống.
Cái nghị lực sống của mình ở đây là mình nhìn thấy các con.
Con mình sinh ra và.
Một số những.
Đứa con không may mắn.
Như Tú chẳng hạn.
Mình bắt đầu tham gia vào công tác xã hội.
Là phòng chống HIV.
Của thành phố Hà Nội.
Chị vẫn sống ở tại chính cái địa bàn mà chị đang sống.
Vẫn với những người hàng xóm mà.
Mà họ đã.
Đã kỳ thị mình.
Đã kỳ thị và kể cả trước khi đây họ đã sống rất chan hòa với mình.
Tôi tự hỏi là.
Sao chị không chọn một giải pháp khác?
Là mình đi một nơi mới.
Và không ai biết mình là HV cả.
Mình sống thanh thang hơn.
Mình thì lại không nghĩ như vậy.
Mình nghĩ là mình sẽ làm được một cái gì đó.
Cho xã hội và cho cộng đồng.
Và cho chính bản thân mình.
Mình lại không nghĩ như là mình phải chuyển.
Hay là chuyển nơi học tập của các con.
Mặc dù các con là những cái đứa trẻ bình thường.
Nhưng mình lại không nghĩ thế.
Và khi con mình bị kỳ thị.
Thì mình lại.
Lúc đó mình làm của tổ chức Ziba.
Của y tế Hà Lan.
Thì mình mời.
Tổ chức SIBA về làm một cái buổi truyền thông.
Tại cộng đồng mình luôn.
Lúc đó con nhà mình, bé thứ hai 15 tháng tuổi.
Những cái ở thôn quê thì là 15 tháng tuổi là được nhận vào.
Mình tìm đủ mọi cách để con mình được.
Đi nhà trẻ.
Để mình tìm công việc mới của mình.
Để nuôi sống bản thân.
Mình và hai con mình trước tiên.
Có tìm mọi cách là đưa con đến lớp.
Ở trong cái thôn nhà mình ấy, có khoảng hơn chục đứa trẻ.
Sinh năm cùng con nhà mình.
Nhưng mà những đứa trẻ đấy thì được nhận vào lớp.
Nhưng con nhà mình thì lại không được nhận vào lớp.
Cô giáo không nhận.
Họ nói lý do họ đùn đẩy trách nhiệm.
Sau đó mình làm việc với cô giáo.
Không được, mình làm việc với hiệu trưởng.
Sau đó mình mời một cuộc truyền thông như vậy.
Cả cô giáo và người dân xung quanh.
Cho 30 phụ huynh học sinh tại cái lớp mầm non của con nhà mình.
Wow, rất mạnh mẽ.
Tú ơi, thế bình thường mẹ cháu có mạnh mẽ như vậy không?
Cháu luôn chứng kiến sự mạnh mẽ của mẹ.
Kể từ khi mà cháu được về ở với mẹ.
Có bao giờ Tú chứng kiến những giọt nước mắt của mẹ không?
Chắc là Tú chưa nhìn thấy.
Thế chị có phải giấu giọt nước mắt ấy đi không?
Có, hàng đêm hàng đêm.
Vì sao chị vẫn khóc?
Mình nghĩ mình bị thiệt thòi.
Mình nghĩ những đứa trẻ sinh ra.
Nó không may mắn.
Con mình đã là những cái đứa trẻ không may mắn là mồ côi cha rồi.
Thế nhưng mình lại nghĩ những đứa trẻ mà nó lại giống mình.
Nó mắc bệnh giống mình.
Nó lại không may mắn là nó bị mất cả cha lẫn mẹ.
Nó mồ côi ấy.
Thì đấy là cái động lực.
Để cho mình vươn lên trong cuộc sống và mình làm cái gì đó cho cộng đồng.
Chắc là cũng nói đến trường hợp của Tú đấy.
Là Tú là trường hợp mà mồ côi cả cha mẹ lại có HIV.
Thì ai cũng sẽ nhìn thấy cháu là trường hợp không may mắn.
Thế còn tự cháu tôi thấy thế nào?
Cháu thấy bản thân mình cũng có.
Đến bây giờ cháu thấy là cháu là người không may mắn hay không?
Một chút thiệt thòi.
Một chút thiệt thòi đó là gì?
Cháu không có đầy đủ cha mẹ.
Không có sự quan tâm.
Chứ không phải là vì cháu có HIV.
Vậy là việc có HIV trong người nó không phải là.
Câu chuyện khiến cháu cảm thấy cháu không may mắn.
Cháu thấy có HIV trong người nó giống như một căn bệnh mãn tính ấy.
Mình phải uống thuốc điều trị, tuân thủ thì mình có sức khỏe bình thường.
Chứ không phải là có HIV là sẽ chết luôn.
Trong vòng mấy năm hay mấy năm mấy tháng?
Giờ mà một người nào đó ngồi trước mặt cháu ở vị trí của chú.
Mà mới nhận gọi là HIV dương tính.
Mà đang vô cùng suy sụp.
Nghĩ rằng ngày mai là sẽ chết rồi.
Thì cháu nói gì với họ?
Cháu hãy cố gắng lên, hãy cố gắng tuân thủ điều trị.
Thì cuộc sống của mình sẽ được kéo dài hơn, mình sẽ.
Kéo dài bao lâu?
Tôi không tin vào thuốc thang, tôi không tin vào điều trị.
Thế này là tôi chết rồi. 55.
Nào nói với tôi điều gì đi.
Vẫn có thể sinh con, có một cuộc sống.
Tôi có thể sinh con à?
Sinh con và con của mình khi sinh ra.
Có thể không.
Sẽ không bị mắc bệnh như mình.
Tôi vẫn có thể đi làm bình thường.
Tôi vẫn đến công sở.
Và tôi vẫn có thể sống khỏe mạnh.
Đấy là điều anh chắc chắn chứ?
Wow, em trắc nghiệm con chị một tí thôi mà cháu thấy.
Mà em thấy là cháu.
Thực sự là bản lĩnh đấy.
Thế này thì đúng thật là chú rất là phục.
Một phần có lẽ là vì cháu cũng đã.
Đã làm quen với cái việc này 18 năm nay rồi.
Đến khi mình đủ lớn.
Nếu mà cái sự thật của lớp 10 nó lại.
Nó lại trở lại ở đại học chẳng hạn.
Thì lần này cháu lại chọn cái cách là chuyển trường à?
Hay là cháu chọn cách khác?
Lần này cháu sẽ chọn cách là.
Không quan tâm.
Không quan tâm.
Và nhận sự thiệt thòi về mình.
Hay là không quan tâm.
Và vẫn đi tiếp chính cái chỗ mà mình đang.
Bị ứng xử theo kiểu kỳ thị.
Cháu sẽ chứng tỏ cho họ thấy thì HIV không có gì nguy hiểm.
Vậy là cháu sẽ nói thẳng.
Với những người có trách nhiệm về chuyện này.
Và cháu vẫn ở lại chính cái lớp mà cháu đang được phân công ở đó.
Như vậy đồng nghĩa với việc là cháu sẽ phải.
Come out đấy.
Tức là phải nói rõ tôi là ai.
Cháu phải xuất hiện trước cộng đồng, cháu không thể giấu mặt như này được nữa.
Vậy thì nếu như chương trình Người Giấu Mặt lúc đó mời cháu lộ mặt.
Để nói cái quan điểm của cháu, cháu có đồng ý không?
Không phải bây giờ.
Chú biết là có quá nhiều thứ trong một quyết định.
Và có quá nhiều hệ lụy cho một quyết định.
Và đối với những người có HIV.
Khó mà nói quyết định nào là vô cùng khôn ngoan.
Quyết định nào là vô cùng sáng suốt lắm, đúng không ạ?
Vì cuối cùng quay trở lại.
Những người có HIV vẫn đang phải bao bọc nhau đấy thôi.
Đúng không ạ?
Cho nên đây cũng là một điều mà chắc chắn khiến chúng ta phải suy nghĩ rất nhiều.
Chú chỉ nói thế này.
Nói mạnh mẽ lên.
Hãy cho mọi người thấy là tôi không sợ.
Không phải chỉ bằng trong tâm.
Mà bằng trong giọng nói của mình, trong cái biểu đạt của mình.
Còn việc cháu xuất hiện lúc nào?
Cháu sẵn sàng đối diện với những điều xảy ra với cháu lúc nào.
Là quyền của cháu.
Không ai ép được cháu cả.
Chú xin bắt tay để chúc cháu sẽ có được một tương lai.
Như cháu mong muốn nhé.
Và hãy mạnh mẽ nhé.
Và xin bắt tay với chị để cảm ơn chị.
Đã giang những bàn tay của mình ra với cộng đồng.
Đến đây chúng tôi xin được khép lại.
Cuộc trò chuyện.
Nhiều sự thấm thía ngày hôm nay.
Với hai mẹ con.
Rất thân thiện ngồi trước mặt tôi.
Chúng tôi xin được phép tiếp tục đón nhận câu chuyện của quý vị.
Với địa chỉ email.
a@gmail.com.
Xin chào và hẹn gặp lại.